Trong đó bệnh nhân và nhân viên y tế lại chính là những đối tượng có nguy cơ cao nhất.
Trong thời điểm hiện tại, sự chủ động phòng dịch và bảo vệ sức khỏe người dân.
Chính là mối quan tâm hàng đầu của ngành y tế.